Thông tin từ Ban Quản lý Khu Công nghệ Cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng cho biết.
Hiện đã có trường hợp được xác định nhiễm COVID-19 tại một số doanh nghiệp trong khu công nghiệp Đà Nẵng.
Vì vậy, công tác tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn sức khỏe cho cộng đồng.
Duy trì sản xuất đang được các đơn vị chú trọng và ưu tiên thực hiện.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, công ty cổ phần Bình Vinh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã đầu tư lắp ráp robot bốc xếp và hệ thống băng tải.
Cho dây chuyền sản xuất nước đóng chai Biwa nhằm giảm tiếp xúc, đồng thời thực hiện nghiêm ngặt.
Việc đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay bằng dung dịch diệt khuẩn khi đến trụ sở làm việc.
Thường xuyên tiêu độc khử trùng nhà xưởng, bếp ăn tập thể, văn phòng.
Giữ khoảng cách theo quy định để phòng chống dịch COVID-19. Dịch Covid lần 2 này, tất cả nhân viên trong công ty và tất cả những khách vào trong công ty đều phải kê.
Biểu mẫu Bộ Y tế và gần nhất là thông báo số 17 để truy vết ra để chúng ta ngăn ngừa những cái vùng có dịch để có thể là chúng ta phòng tốt hơn. Đà Nẵng hiện có một khu công nghệ cao và 6 khu công nghiệp với trên 500 dự án và gần 73.
Lao động đang hoạt động. Vừa qua, Công đoàn Khu Công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng đã.
Ban hành các văn bản yêu cầu các doanh nghiệp nâng cao công tác phòng dịch, hoạt động trong.
Mùa dịch COVID-19 phải lập danh sách toàn bộ những người tiếp xúc gần, người bị cách ly và giả.
Sát chặt chẽ về sức khỏe, thường xuyên khuyến cáo người lao động chủ động giữ an toàn sức khỏe cho chính mình. Thì đối với các công đoàn cơ sở đã chỉ đạo phối hợp với người sử dụng lao động để đề ra các biện pháp, đặc biệt là giãn cách trong các nhà xưởng.
Và đặc biệt đó là tuyên truyền cho người lao động có ý thức tự bảo vệ mình, giữ gìn sức khỏe và khi có cái dấu hiệu ho cảm cúm thì sẽ phải báo ngay cho bộ phận y tế để kịp thời hướng dẫn để giúp cho cái việc mà phòng chống đỡ lây lan trong cái nhà xưởng. Việc triển khai nhanh chóng các biện pháp kiểm tra, phòng chống và theo dõi thường xuyên tại các doanh nghiệp.
Đang hoạt động trong mùa dịch sẽ giúp ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 trong đội ngũ công.
Nhân người lao động. Đây là giải pháp góp phần giảm thiểu sự bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng.
Tại thời điểm hiện tại.